Trung Quốc tuyên bố phát hiện kháng thể vô hiệu hóa mọi biến chủng COVID-19. Các nhà khoa học Trung Quốc tuyên bố đã phân lập được một kháng thể có khả năng vô hiệu hóa mọi biến chủng COVID-19, kể cả trong phòng thí nghiệm và trên sinh vật sống.
Báo RT ngày 1 tháng 12 đã đăng tải thông tin về công trình nghiên cứu mới, gây chú ý của các nhà khoa học đến từ nhiều cơ quan khác nhau ở Trung Quốc, bao gồm cả Đại học Tôn Trung Sơn tại Quảng Châu và Đại học Chiết Giang ở Hàng Châu.
Trong báo cáo nghiên cứu công bố một ngày trước đó, các chuyên gia ở đại lục tin họ có thể đã tìm ra thuốc điều trị vạn năng cho đại dịch COVID-19.
Nhóm tác giả cho biết, ở cả nghiên cứu trong phòng thí nghiệm và thử nghiệm trên cơ thể sống.
Kháng thể đơn dòng 35B5 đã cho thấy khả năng vô hiệu hóa chủng gốc của virus SARS-CoV-2, loại được phát hiện đầu tiên ngoài tự nhiên, không có đột biến, cũng như các biến thể cần quan tâm, VOC.
Trong đó, các thử nghiệm trên cơ thể sống được thực hiện ở những con chuột nhân bản.
Các nhà khoa học lưu ý, kháng thể trên cũng phát huy hiệu quả trong việc chống lại biến thể Delta, sở hữu lượng đột biến cao và là thủ phạm gây ra làn sóng lây nhiễm chết người trên khắp thế giới.
Kể từ khi được nhận diện lần đầu tiên ở.

Bằng cách này, kháng thể 35B5 đã cho thấy khả năng trung hòa toàn diện một cách hiệu quả với nhiều biến thể.
Nhóm nghiên cứu lập luận, phát hiện có thể được khai thác để cho ra đời một loại vaccine ngừa COVID-19 phổ quát.
Các chuyên gia Trung Quốc nhấn mạnh vị trí kháng nguyên được kháng thể 35B5 nhắm tới cũng tồn tại trong biến thể Omicron.
Vì vậy, nghiên cứu có thể mang tới giá trị to lớn trong bối cảnh Omicron đang lan rộng.
Các nhà lãnh đạo và các nhà khoa học trên khắp thế giới đang lo ngại nhờ sở hữu lượng đột biến lớn nhất từ trước đến nay.
Biến thể mới có thể né tránh khả năng miễn dịch có được nhờ dùng vaccine hoặc từ lần nhiễm bệnh trước đó.
Biến thể mới của COVID-19 tiếp tục xuất hiện trên khắp thế giới, buộc các chuyên gia phải đặt câu hỏi.
Đại dịch này còn kéo dài bao nhiêu lâu nữa và các biện pháp phòng dịch thực sự hiệu quả ra sao?
từ khi dịch covid mười chín các nhà lãnh đạo và các nhà khoa học trên khắp thế giới đang lo ngại

Mọi người thường gọi căn bệnh làm chao đảo thế giới này là coronavirus.
Giờ đây, năm 2021, khi chúng ta bàn về vấn đề này, không chỉ có chủng virus SARS-CoV-2 gốc.
mà còn vô số đột biến mọc lên như nấm sau mưa của nó.
Theo giáo sư David Dockrell tại Trung tâm Nghiên cứu Viêm thuộc Đại học Scotland.
Đã mô tả với kênh truyền hình RT về các lý do dẫn đến sự đột biến liên tục của virus SARS-CoV-2.
Phần nào dự báo về thời điểm đại dịch sẽ kết thúc trong tương lai.
Ông giải thích, các phần của virus có nhiều khả năng thay đổi là những khu vực tiếp xúc với cái mà chúng ta gọi là áp lực chọn lọc hay yếu tố khiến chúng cần phải thay đổi.
Vì vậy, một phiên bản khác của virus mà đột biến và thay đổi giúp nó thoát khỏi hệ miễn dịch, có nhiều khả năng phát triển mạnh và trở thành một chủng vượt trội.
Theo đó, SARS-CoV-2 đang cố gắng thay đổi gai protein để ngăn cản phản ứng miễn dịch của kháng thể hoặc tế bào T nhằm gia tăng khả năng sống sót.
COVID-19 dường như vẫn nhanh chân hơn so với nỗ lực ngăn chặn chúng. Tuy vậy, giáo sư Dubreuil vẫn có tin vui cho chúng ta.
SARS-CoV-2 không thể sao chép ngược theo hướng đảo ngược từ DNA sang RNA.

Mười chín có thể tiếp tục tiến hóa và biến đổi.
Dù vậy, chúng ta chưa cần phải lo sợ bởi vì các chính phủ trên thế giới.
Đã áp dụng hàng loạt biện pháp khác nhau để thích ứng với những chiến lược chống COVID-19 mới nhất.
Giáo sư Ducrel khẳng định.
Trước tiên, người dân nên tiếp tục tiêm vaccine ngừa bệnh.
Có thể là tiêm liều tăng cường, tương tự cách đối phó với cúm là sử dụng một loại vaccine phòng cúm theo mùa.
Và thay đổi nó mỗi năm.
Ngoài ra, chúng ta có thể điều chỉnh một số biện pháp điều trị giống như kháng thể đơn dòng chống lại virus SARS-CoV-2.
Vì chúng có thể bị hạn chế bởi sự xuất hiện của một virus đột biến gai protein mới.
Nghe có vẻ đầy hứa hẹn, nhưng liệu chúng ta có rơi vào một cuộc chạy đua không bao giờ kết thúc?
Chống lại các đột biến liên tục xuất hiện hay không.
Theo giáo sư Ducrey.
Virus có những phần được các nhà khoa học gọi là khu vực bảo tồn.
Nơi virus rất khó để thay đổi.
Cùng với thời gian, vaccine và kháng thể đơn dòng sẽ được phát triển nhắm mục tiêu tấn công vào những khu vực này.
Rõ ràng, hướng khắc phục là phát triển các vaccine có hiệu quả phòng ngừa nhiều biến thể khác nhau hơn.
Hoặc các kháng thể đơn dòng sẽ nhắm mục tiêu vào các khu vực bảo tồn hơn.
Và do đó sẽ bị ít hạn chế bởi khả năng tiến hóa và thay đổi của chủng virus, ông kết luận.
Hãy thực hiện 5K, khẩu trang, khử khuẩn.
Khoảng cách, không tập trung, khai báo y tế để giữ an toàn cho bản thân và cộng đồng.
Việt Nam sẽ phải tiếp tục chống dịch covid mười chín trong thời gian dài.
Và dần hình thành nếp sống, ứng xử phù hợp trong điều kiện có dịch bệnh.
Tiếp tục áp dụng các biện pháp cơ bản phòng chống dịch trong trạng thái bình thường mới như.
Đeo khẩu trang khi ra khỏi nhà, tại các nơi công cộng và trên các phương tiện giao thông công cộng.
Thường xuyên rửa tay bằng xà phòng hoặc dung dịch sát khuẩn.
Hạn chế tụ tập đông người ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện, giữ khoảng cách an toàn khi tiếp xúc.
Để chủ động phòng chống dịch covid mười chín trong trạng thái bình thường mới.
Bộ Y tế mong muốn và kêu gọi mỗi người dân Việt Nam cùng nhau thực hiện chung sống an toàn với đại dịch COVID-19.
Bộ Y tế gửi đến bạn thông điệp 5K, khẩu trang, khử khuẩn, khoảng cách, không tụ tập, khai báo y tế với các nội dung chính sau đây.
Đeo khẩu trang vải thường xuyên tại nơi công cộng, nơi tập trung đông người.
Đeo khẩu trang y tế tại các cơ sở y tế, khu cách ly.
Rửa tay thường xuyên bằng xà phòng hoặc dung dịch sát khuẩn tay.
Vệ sinh các bề mặt, vật dụng thường xuyên tiếp xúc như tay nắm cửa, điện thoại, máy tính bảng, mặt bàn, mặt ghế.
Giữ vệ sinh, lau rửa và để nhà cửa thông thoáng.
Khoảng cách. Giữ khoảng cách khi tiếp xúc với người khác.
Không tụ tập đông người.
Khai báo y tế, thực hiện khai báo y tế trên ứng dụng PC Covid.
Khi có dấu hiệu sốt, ho, khó thở, hãy gọi điện cho đường dây nóng của Bộ Y tế.
1900 9095. Xin nhắc lại, 19.
Hoặc đường dây nóng của y tế địa phương.
Để được tư vấn, hỗ trợ, hướng dẫn đi khám bệnh đảm bảo an toàn.